Thực hiện nghị quyết của Tỉnh ủy Hà Nam về công tác an ninh trật tự và sự phối hợp hướng dẫn của Bộ Công an.
Tỉnh Hà Nam đã lãnh đạo chỉ đạo các cấp, các ngành, lực lượng vũ trang triển khai thực hiện có hiệu quả.
Các biện pháp bảo vệ an ninh trật tự, an toàn xã hội, phát huy sức mạnh của cả hệ thống chính trị và nhân dân tham gia bảo vệ an ninh trật tự.
Thời gian qua, công tác phòng ngừa, đấu tranh với các loại tội phạm và tệ nạn xã hội, quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông tại tỉnh Hà Nam đạt kết quả cao, phạm pháp hình sự được kiềm chế.
Năm 2018, lực lượng công an trong tỉnh đã mở 4 đợt cao điểm tấn công chấn áp tội phạm, triệt phá 30 ổ nhóm tội phạm hình sự.
Triệt phá 69 tụ điểm, điểm có dấu hiệu phức tạp về tệ nạn xã hội.
Tỷ lệ điều tra phá án cao, đã điều tra, khám phá 231 trên 281 vụ phạm pháp hình sự.
Thực hiện có hiệu quả công tác kiểm tra xử lý phương tiện quá tải trọng, tai nạn giao thông giảm trên cả ba tiêu chí.
Không xảy ra ủn tắc giao thông nghiêm trọng, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc được đẩy mạnh.
Với một số mô hình thiết thực, hiệu quả, góp phần bảo đảm an ninh trật tự từ cơ sở.